Còn tại Mexico vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ít nhất 15 người thiệt mạng và 36 người khác bị thương.
Tai nạn thảm khốc là do va chạm giữa một xe buýt và một xe tải trên tuyến đường cao tốc thuộc bang Puebla, miền trung của Mexico.
Đáng chú ý là đa số nạn nhân là người di cư Venezuela đang trên đường di chuyển đến biên giới của Mỹ.
Vụ va chạm mạnh giữa hai xe chạy ở tốc độ cao đã khiến cả hai phương tiện biến dạng nghiêm trọng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng chức năng địa phương đã có mặt tại hiện trường để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.
Theo thông tin ban đầu, 14 người đã thiệt mạng ngay tại hiện trường và một nạn nhân tử vong sau khi nhập viện.
Toàn bộ 36 người bị thương đã được cấp cứu tại các cơ sở y tế gần nhất.
Bộ Nội vụ Mexico hiện khẩn trương phối hợp với các cơ quan liên quan để triển khai công tác hỗ trợ các nạn nhân và người nhà của họ.
Đồng thời thực hiện hoạt động điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.